Việc bệnh diễn biến trở nặng là điều không hiếm gặp.
Không những gây khó khăn trong điều trị, nguy hiểm tới tính mạng.
Ngay cả khi khỏi bệnh, những nguy cơ hậu Covid là điều không ít người mắc phải đối mặt.
Những cái nguy cơ có thể xảy ra đó là gì?
Thứ nhất là người ta cái tổn thương hay gặp nhất chính là tổn thương phổi.
Các bệnh nhân bị tổn thương phổi dẫn đến tình trạng là suy hô hấp.
Và nếu như cái suy hô hấp ấy mà không được can thiệp phù hợp, không.
Được điều trị một cách có hiệu quả thì người ta sẽ có thể dẫn đến tử vong.
Ngoài ra nó có thể có các cái tổn thương khác nó xảy ra.
Ví dụ như tổn thương thận, tổn thương tim, tình trạng thuyên tắc mạch.
Hoặc là các cái di chứng kéo dài về sau.
Ví dụ như có rất là nhiều người về sau có những cái ảnh hưởng về thần kinh.
Về trí nhớ, về giấc ngủ cũng như là các cái vấn đề về tình trạng mệt mỏi kéo dài.
Hoặc là nhiều các cái bệnh lý khác.
Trong bối cảnh dịch bệnh tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tại Hà Nội, liên tiếp các trạm bơm oxy miễn phí đang được xây dựng.
Để cung cấp cho lượng người mắc lớn.
Tại các cơ sở điều trị, tình trạng quá tải đã và đang diễn ra ở nhiều nơi.
Số ca bệnh nặng ngày càng nhiều.
Việc nâng cao ý thức phòng dịch của mỗi cá nhân là vô cùng quan trọng.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch cần.
Hạn chế những hoạt động tụ tập đông người.
Cẩn trọng khi tham gia các hoạt động dã ngoại, vui chơi dịp cận Tết.
Thực hiện nghiêm các khuyến cáo của ngành y tế.
và các mũi nhắc lại để tạo ra miễn dịch cộng đồng.